Liên quan đến vụ một bé 5 tuổi tại trường mầm non Hồng Nhung cơ sở 2 xã Phú Xuân, thành phố Thái Bình tử vong.
do bị bỏ quên ở trên xe đưa đón đã khiến rất nhiều người đau xót.
Theo đó, sự việc xảy ra vào chiều tối ngày hôm qua, 29 tháng 5 tại Thái Bình.
Cháu bé TGH sinh năm 2019, trú tại xã Minh Khai, huyện Vũ Thư.
Bé TGH đã bị bỏ quên ở trên xe đưa đón học sinh của trường từ sáng.
Và chỉ được phát hiện khi gia đình đến nhà trường đón con.
Cô giáo cũng ngỡ ngàng cho biết rằng trẻ không tới trường trong khi gia đình khẳng định trẻ có lên xe đi học.
Tại thời điểm phát hiện cháu bé, mọi người đã đập xe ô tô đưa đón.
Đưa trẻ đi nhập viện cấp cứu lúc hơn 18 giờ cùng ngày, nhưng trẻ đã không qua khỏi.
Một người dân cho hay, đến chiều tối, phụ huynh đến đón thì không thấy con đâu.
Nên mới cùng các cô giáo và nhà trường đi tìm.
Sau đó, mọi người đã phải đập cửa ô tô đưa đón.
Để đưa cháu đi bệnh viện cấp cứu trong tình trạng nguy kịch.
Tuy nhiên, cháu đã tử vong.
Câu chuyện đau lòng xảy ra tại Thái Bình vừa qua đã gợi lại nỗi đau kinh hoàng hơn 4 năm về trước.
Khi một học sinh lớp 1 tại trường Gateway Hà Nội cũng đã bị bỏ quên trên xe ô tô gần 10 tiếng.
Ngay trong những ngày đầu tự trường khiến bé đã tử vong.
Sự việc kinh hoàng này đã khiến hầu hết các trường có dịch vụ đưa đón học sinh.
Phải kiểm soát lại quy trình, siết chặt quản lý.
Nhiều trường ở thời kỳ đó còn xây dựng thành văn bản giấy trắng mực đen.
Quy định về việc kiểm soát bàn giao học sinh.
Trách nhiệm của người phụ trách ở từng khâu đón, trả và quản lý học sinh tại trường.
Có trường còn cài đặt app để lập tức báo cho phụ huynh khi trẻ vào lớp.
Nhưng chuyện bỏ quên trẻ ở trên ô tô vẫn diễn ra giải rác tại Hà Nội, Bắc Ninh.
Sự cẩn trọng, trách nhiệm của những người làm công việc liên quan tới trẻ em đã là một bài học cũ.
Nhưng thật đáng tiếc, phải có thêm nỗi đau mới.
Nó mới được nhiều người nhìn nhận lại.
Chia sẻ với báo Sức khỏe và Đời sống, bác sĩ chuyên khoa 2 Nguyễn Trung Cấp.
Phó giám đốc Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cho biết.
Khả năng chịu đựng của con người ngồi trên xe đóng kín, đỗ ngoài trời nắng cho thấy.
Trung bình khoảng 1 giờ hoặc ít hơn, người ở trong xe sẽ có nguy cơ cao bị tử vong.
Vì các vấn đề như thiếu oxy, sốc nhiệt.
Khi ô tô đóng cửa, tắt máy dưới trời nắng nóng, nhiệt độ trong xe cũng sẽ tăng lên rất nhanh.
Lúc này, nhiệt độ ở trong xe sẽ khoảng gấp rưỡi nhiệt độ bên ngoài trong vòng một tiếng.
Với mức tăng thêm 3 sáu độ mỗi 10 phút.
Khi trẻ bị sốc nhiệt sẽ có tác động đến bộ phận cơ quan trong cơ thể.
Trẻ có thể bị hạ huyết áp, nhịp tim nhanh, suy thận, suy gan, tổn thương não và hôn mê.
Nếu nhiệt độ trong cơ thể trẻ đạt hơn 40 độ C, các cơ quan của trẻ sẽ ngừng hoạt động.
Và khi nhiệt độ cơ thể đạt trên 41,6 độ C thì trẻ nguy cơ cao sẽ tử vong.
Nếu được điều trị sớm, bù dịch đầy.
Đủ, điều trị tích cực các biến chứng, tỷ lệ sống sẽ đạt trên 90.
Tuy nhiên, khi nhiệt độ cơ thể trẻ vượt trên 42 độ, rất khó có thể cứu chữa.
Thứ nhất là gì? Là trời nóng và.
thì đặc biệt là nếu như chúng ta nổ máy ở trong khu kín
thì nó sẽ tiêu thụ hết oxy và trong cái độ khiến nó tiêu thụ oxy như thế
và máy nó nổ và nó sinh ra khí co thì nó có nguy cơ ngộ độc nó khá là cao
Khí CO thì là có cái nguy cơ ngộ độc nó khá là cao. Khi ở trong ô tô đã tắt máy, trẻ hít vào khí CO kết hợp với hemoglobin trong hồng cầu.
Sẽ làm biến đổi cấu trúc, khiến cho hồng cầu không thể vận chuyển oxy tới các tế bào trong cơ thể.
Từ đó tế bào sẽ thiếu hụt oxy.
Trẻ sẽ hôn mê rồi tử vong.
Nếu sống thì di chứng não là rất lớn, bởi não không có oxy trong thời gian dài.
So với người lớn, trẻ có nguy cơ cao hơn bởi lẽ trẻ em có sức đề kháng yếu.
Có thể tử vong do sốc nhiệt, kể cả khi đỗ xe ở trong bóng dâm.
Các cái tình huống mà thiếu oxy trong ô tô ấy, thì chủ yếu nó xảy ra là do gì? Do môi trường nó thiếu oxy cho nên là máy nó nổ.
Sinh ra khí CO và cái khí CO nó gây ngộ độc nhiều.
Một phút thì một người thông thường.
chúng ta biết là một người lớn thông thường
Chúng ta hít thở khoảng chừng độ 7-8 lít. Thế cho nên là.
Và chúng ta hít thở thì không phải là chúng ta sử dụng được hết oxy.
Mà chỉ cần cái oxy trong không khí nó giảm đến một cái nồng độ nào đó.
Ví dụ như từ 21% bây giờ nó giảm xuống còn thấp hơn thế.
Cỡ 16 17% là chúng ta đã rất khó để hấp thu được oxy ngoài không khí.
Cũng theo bác sĩ Cấp, trẻ em tử vong khi bị bỏ quên trong ô tô là do thiếu oxy.
Vì lúc đó xe máy đã được tắt.
Các cửa xe đã bị đóng kín thì lượng oxy trên xe sẽ nhanh chóng cạn kiệt.
Khí co sẽ không màu, không mùi, không vị, không gây đau đớn.
Do đó cơ thể người bị ngạt sẽ không được cảnh báo để thoát nạn.
Người bị ngạt khí ở trong xe ô tô sẽ thấy đau ngực, hồi hộp, môi và đầu ngón tay.
Ngón chân sẽ bị tím, rối loạn nhịp tim, tụt huyết áp, mất định hướng, co giật, tiểu.
Đại tiện không tự chủ, thậm chí có thể dẫn tới hôn mê và tử vong.
Cũng theo thông tin từ dự báo thời tiết, những ngày vừa qua tại tỉnh Thái Bình đón nhiều đợt nắng nóng gay gắt.
Khi xe ô tô đóng cửa, tắt máy dưới trời nắng, nhiệt độ trong xe sẽ tăng lên rất nhanh.
Khoảng gấp rưỡi nhiệt độ ở bên ngoài trong vòng 1 giờ, trong xe sẽ tăng thêm 3 sáu độ sau mỗi 10 phút.
Khi ngồi trong một chiếc xe ô tô quá nóng giữa thời tiết nắng nóng, chỉ cần 20 phút.
Trẻ cũng có nguy cơ bị sốc nhiệt, sẽ tác động tới toàn bộ cơ quan trong cơ thể như hạ huyết áp.
Tim đập nhanh, suy thận, suy gan, tổn thương não và dẫn tới hôn mê, tử vong.
Nếu nhiệt độ trong cơ thể trẻ đạt tới 40 độ C, cơ quan trong cơ thể của trẻ sẽ ngưng hoạt động.
Và khi nhiệt độ cơ thể đạt tới 41,6 độ C thì nguy cơ tử vong là rất cao.
Nếu được điều trị sớm, bù dịch đầy đủ, điều trị tích cực các biến chứng, tỷ lệ sống sót sẽ đạt trên.
Tuy nhiên, khi nhiệt độ cơ thể trẻ vượt trên 42 độ C thì rất khó.
Cục Quản lý An toàn Giao thông Quốc gia Mỹ.
Cũng đã từng chỉ ra, nhiệt độ bên trong một chiếc xe ô tô đang đỗ có thể nóng hơn 30 độ C so với bên ngoài xe.
Điều này có nghĩa là vào một ngày 30 độ C, nhiệt độ bên trong xe có thể đạt tới phạm vi 60 độ C.
Một nghiên cứu tại Mỹ cũng cho thấy, cơ thể của trẻ em nóng lên gấp 3 đến 5 lần so với người lớn.
Khi bị bỏ quên lại ở trong chiếc xe hơi nóng, các cơ quan quan trọng trong cơ thể của trẻ sẽ bắt đầu ngưng hoạt động.
Khi cơ thể đạt nhiệt độ 40 độ C.
Nếu đạt trên ngưỡng 40 độ C, một đứa trẻ sẽ tử vong nhanh chóng.
Qua những sự việc thương tâm trên, các bác sĩ khuyên cáo.
Người lớn không bao giờ được để trẻ ở một mình ở trên xe, dù loại nào và khởi động hay không.
Bởi đều có thể khiến cho trẻ gặp các vấn đề nguy hiểm như tâm lý hoảng sợ, thiếu oxy và gây tử vong.
Bác sĩ Cấp cũng khuyên phụ huynh cũng nên trang bị cho trẻ những kỹ năng nếu trẻ lỡ bị bỏ lại trên xe ô tô một mình khi bị đóng kín cửa.
Khi ấy, trẻ cần tìm cách liên lạc với người bên ngoài như gọi điện thoại nếu trẻ có điện thoại.
Nếu không có điện thoại.
Trẻ cần phải đập cửa xe để báo hiệu cho những người xung quanh.
Nếu đập cửa xe vẫn không có người đến thì trẻ cần phải tìm chiếc búa ở trên xe để đập vỡ kính của cửa xe.
Dù vậy, để trẻ em, nhất là trẻ nhỏ, để thực hiện được những việc trên là quá khó.
Nhất là khi đã bị ngạt khí co, trẻ sẽ mau chóng bị yếu mệt, bất tỉnh.
Trách nhiệm chăm sóc, bảo vệ an toàn cho trẻ nhỏ luôn thuộc về người lớn.
Có rất nhiều ý kiến cho rằng không có khả năng thoát hiểm trong trường hợp này khi cửa xe đã bị khóa, tắt máy.
Nhất là đối với trẻ nhỏ.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia, cha mẹ vẫn cần trang bị cho con những kiến thức cần thiết để giúp trẻ có thêm cơ hội thoát nạn.
Cố gắng giữ bình tĩnh.
Khi bị bỏ quên ở trên xe, trẻ rất dễ rơi vào tâm lý hoảng loạn, gào thét, khóc lóc.
Những việc này chỉ khiến cho trẻ nhanh chóng kiệt sức và giảm khả năng thoát ra bên ngoài.
Các bậc phụ huynh nên khuyên trẻ giữ bình tĩnh, tìm cách tự thoát hoặc ra báo hiệu cho những người xung quanh.
Sử dụng còi xe.
Cho dù xe có bị khóa hay không hay tắt hoàn toàn máy thì còi xe vẫn hoạt động bình thường.
Còi của xe sẽ sử dụng nguồn điện trực tiếp từ ắc quy.
Do vậy, các bậc phụ huynh hãy dạy cho trẻ khi bị bỏ quên ở trên xe, con hãy lên vô lăng và bấm vào còi.
Tiếng còi xe kêu lên liên tục sẽ gây sự chú ý của người khác.
Lấy mở khóa cửa bên trong.
Trong các loại xe hơi hay xe điện hiện nay đều có thiết kế có lẫy mở khóa từ bên trong.
Hãy dạy con cách bật lẫy này để mở cửa trong trường hợp khẩn cấp.
Hoặc nếu trong trường hợp không có lẫy mở khóa, hãy cho con thực hiện động tác này.
Nếu bạn hướng dẫn con kiểm tra cánh cửa tại vị trí của cửa lái.
Khi xe ô tô không có nắm chìa khóa và khi xe đã bị khóa thì vẫn có thể mở cửa ra.
Khi mở cửa mà không có chìa khóa, coi chống trộm xe sẽ kêu lên.
Sử dụng búa để thoát hiểm.
Đối với trẻ em từ 6 tuổi trở lên, khi mà các phương án trên đều không có tác dụng.
Thì bạn hãy dạy cho con bằng cách phá cửa kính để thoát thân.
Theo chia sẻ của các chuyên gia y tế, nếu trường hợp xấu nhất chưa xảy ra.
Trẻ được phát hiện kịp thời và may mắn chỉ bị ngạt thở khi bị bỏ quên ở trên xe ô tô.
Thì có thể sơ cứu bằng những cách sau đây.
Nhanh chóng chuyển trẻ ra khỏi môi trường thiếu oxy ra nơi thoáng mát.
Nếu uống được nước thì hãy cho trẻ uống nước điện giải.
Cần phải hạ thân nhiệt bằng cách chườm mát bằng khăn ướt.
Cởi bỏ áo ngoài, cuốc ở trên người, đảm bảo cho trẻ luôn được thoải mái, dễ thở.
Nếu có thuốc hạ sốt thì cho trẻ uống dùng để hạ sốt trước mắt.
Tránh tập trung đông người hiếu kỳ để dành khoảng không môi trường tốt cho trẻ được cấp cứu kịp thời.
Song song với đó, cần nhờ hoặc gọi xe cấp cứu càng nhanh càng tốt để nhờ hỗ trợ.
Theo dõi tình trạng của trẻ.
Trong trường hợp nếu trẻ có những dấu hiệu như thở yếu hoặc ngừng thở thì cần phải hà hơi thổi ngạt.
Các thao tác cần phải được thực hiện nhanh chóng.
Chính xác, cùng lúc gọi viện trợ từ nhân viên y tế.
Bởi nạn nhân bị ngạt khí tính mạng luôn ở trong tình trạng nguy hiểm.
Thời gian đôi khi chỉ được tính bằng phút.